Từ ngày 1 tháng 9 năm 2018, số điện thoại đường dây nóng của Cục Báo chí sẽ chính thức tiếp nhận thông tin phản ánh của người dân.
Nếu phát hiện kẻ xấu lợi dụng danh nghĩa báo chí, thậm chí là giả mạo nhà báo để sách nhiễu doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân nhằm trục lợi.
người dân có thể gọi điện tới đường dây nóng tám trăm sáu mươi năm hai trăm tám mươi hai tám trăm hai mươi tám
Ngoài ra có thể phản ánh qua địa chỉ email đường dây nóng báo chí a mic gov vn.